công an tp hà tĩnh cho hay sẽ tham yêu ủy ban nhân dân tỉnh hà tĩnh và ban an toàn giao thông tỉnh xử lý vụ việc
Công an thành phố Hà Tĩnh mời lên làm việc, vợ chồng bà Hoa trình bày có sử dụng thêm một bộ biển số 38A1169 lắp vào xe Toyota Hiace để phục vụ khách đến xem xe, trao đổi mua bán chứ không phải với mục đích tham gia giao thông. Công an thành phố Hà Tĩnh cho hay sẽ tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và Ban An toàn Giao thông tỉnh xử lý vụ việc. Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Hai ô tô chung biển số là trái quy định, khuyến cáo người dân khi mua xe thanh lý của cơ quan nhà nước.
Cần sang tên đổi chủ trong vòng một tháng sau khi ký hợp đồng.
Trước đó, hai ô tô trùng biển số thường xuyên đỗ cách nhau khoảng 15 mét trên đường Võ Liêm Sơn, phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Khu vực này tập trung nhiều cơ quan nhà nước như Sở Xây dựng, Hội Nông dân, Đài Phát thanh Truyền hình Hà Tĩnh, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh.
Ngoài Hà Tĩnh, tỉnh Thanh Hóa và Ninh Bình từng xảy ra vụ việc hai ô tô cùng gắn một biển số xanh 6789 và 4Q9 khiến dư luận xôn xao.
Hai ô tô ở Thanh Hóa cùng gắn biển xanh, san bằng tất cả.
Hồi tháng 4 năm 2014, trên một số tuyến đường ở thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, xuất hiện chiếc xe Lexus RX 305.
sang trọng gắn biển số ba mươi sáu b sáu nghìn bảy trăm tám mươi chín
36B 6789 lên màu xanh. Biển số VIP 6789 thường được dân chơi gọi là săn bằng tất cả hoặc sống bằng tình cảm.
Đáng nói ở Thanh Hóa, thời điểm đó có chiếc ô tô Toyota Corolla màu trắng gắn cùng biển màu xanh 36B.
Thậm chí, có thời điểm, hai xe này còn đỗ gần nhau trên đường hoặc cùng vào một gara ô tô để bảo dưỡng.
Khi dư luận xôn xao, đại diện Công an tỉnh Thanh Hóa thông tin với báo chí, hai ô tô trên thuộc quản lý của cơ quan này.
biển số ba mươi sáu b sáu nghìn bảy trăm tám mươi chín
Được cơ quan này đăng ký sử dụng từ năm 2009 và thuộc chiếc xe Toyota Corolla màu trắng.
Còn chiếc Lexus RX 305 thời điểm đó mới lấy về, chưa được đăng ký biển số.
Sau khi dư luận xôn xao, biển xanh 36B6789 trên chiếc xe Lexus RX 305 đã được thu hồi.
Cùng mang biển xanh tứ quý 9.
Tháng 6 năm 2014, dư luận tại tỉnh Ninh Bình xôn xao về việc hai ô tô gắn chung biển xanh số tứ quý.
Xe này mang nhãn hiệu Toyota Camry màu trắng và Ford Expedition màu đen, thường xuất hiện trên đường phố Ninh Bình.
Thời điểm bị người dân ghi hình, chiếc Toyota Camry màu trắng đang dừng tại một trạm thu phí.
Còn xe Ford Expedition đậu trên vỉa hè ở địa điểm khá đông người.
Sau khi nhận được thông tin phản ánh, Bộ Công an có văn bản đề nghị Công an tỉnh Ninh Bình chỉ đạo kiểm tra, làm rõ vụ việc trên.
Công an tỉnh Ninh Bình sau đó xác nhận với báo chí, cả hai xe trên thuộc quản lý của cơ quan này.
nguồn gốc biển ba mươi năm a
5A 9999 là có thật, trước đây thuộc sở hữu của chiếc Toyota Land Cruiser.
Xe này sau đó hư hỏng không thể sử dụng.
Trong dịp đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2014, biển số 35A9999 được gắn vào xe Ford Expedition cho phù hợp với tình hình công tác địa phương.
Còn chiếc Camry gắn cùng biển số trên do lái xe tháo từ chiếc Toyota Land Cruiser cũ.
Các hình ảnh hai xe cùng mang biển số này được chụp vào hai thời điểm khác nhau.
Hai ô tô cùng biển xanh 34.
38A 1169. Mới đây, trên đường Võ Liêm Sơn, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, xuất hiện hai ô tô mang cùng biển số 38A 1169 và cùng nền màu xanh.
Biển số 38A1169 nền xanh được gắn trên ô tô 12 chỗ hiệu Toyota Hiace và xe 5 chỗ hiệu Ford Laser.
Vào cuộc, ngày 29 tháng 3, Công an thành phố Hà Tĩnh xác định xe xanh 38A1169, chủ phương tiện đăng ký là Trung tâm dạy nghề và Dịch vụ Việc làm Thanh niên Hà Tĩnh.
Ngày 22 tháng 12 năm.
Hai, trung tâm này đã bán thanh lý ô tô nói trên cho bà Trần Thị Thanh Hờ, sinh năm 1988, địa chỉ tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Hồ sơ bán thanh lý đầy đủ theo quy định.
Quá trình bàn giao xe, Trung tâm dạy nghề và Dịch vụ Việc làm Thanh niên Hà Tĩnh chưa thu lại biển số xe.
Đối với ô tô Toyota Hiace cùng gắn biển xanh nói trên, đây là xe cũ của Sở Giao thông Vận tải Nghệ An.
Phương tiện này đã làm thủ tục thu hồi đăng ký, biển số vào ngày 10 tháng 7 năm 2023.
Và đã bán thanh lý lại cho ông Hoàng Văn Hát ở xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Ông Hát bán lại chiếc xe nói trên cho ông Nguyễn Duy Tê ở tổ 5, phường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh.
Ông Nguyễn Duy Tê là chồng của bà Trần Thị Thanh Hát.
Cũng theo cơ quan công an, gia đình ông T bà Hát chuyên làm nghề thu mua xe cũ, xe thanh lý, xe bán phế liệu.
Khi được mời làm việc, ông Tê trình bày có sử dụng thêm một bộ biển số 38A 1169 lắp vào xe ô tô Toyota Hiace.
Để phục vụ khách đến xem xe, trao đổi mua bán chứ không phải với mục đích tham gia giao thông.
Công an thành phố Hà Tĩnh đã tạm giữ hai phương tiện nói trên và tiếp tục xác minh, củng cố tài liệu để xử lý.
Thạc sĩ, luật sư Nguyễn Đức Hùng, Phó Giám đốc Công ty luật trách nhiệm hữu hạn TGS, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Việc lái xe trùng biển số với nhau thì chắc chắn sẽ có xe sử dụng biển thật và xe sử dụng biển số giả.
Hành vi sử dụng biển số xe giả là trái pháp luật, vi phạm quy định tại khoản 3, điều 53, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Theo đó, xe cơ giới phải đăng ký và gắn biển số do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Tại điểm D khoản 5, điều 16, Nghị định 100/2019 NĐ-CP của Chính phủ về xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt quy định.
Hành vi điều khiển xe gắn biển số không đúng với giấy đăng ký xe hoặc gắn biển số không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Kể cả rơ móc và sơ mi.
Remote sẽ bị xử phạt tiền từ 4 triệu đồng đến 6 triệu đồng.
Ngoài ra, người vi phạm còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 tháng đến 3 tháng và tịch thu biển số không đúng quy định.
Việc sử dụng biển số xe giả trùng với biển số thật của xe khác có thể khiến chủ phương tiện có biển số thật vướng vào những phiền toái không phải do lỗi của mình.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất trật tự an toàn xã hội.
Hành vi này có thể là dấu hiệu của nhiều hành vi vi phạm pháp luật khác như mua bán sử dụng xe nhập lậu, trộm cắp.
Hoặc là thủ đoạn được các đối tượng sử dụng để đối phó với cơ quan chức năng trong việc vận chuyển.
Buôn bán hàng nhập lậu, hàng cấm hoặc thực hiện các hành vi trái pháp luật khác.
Vì vậy, bên cạnh việc xử lý về hành vi sử dụng biển số không đúng quy định.
Thì các cơ quan chức năng cũng cần điều tra, làm rõ động cơ, mục đích của những người sử dụng biển số xe giả.
Xử lý nghiêm minh các vi phạm khác nếu có theo đúng quy định của pháp luật.
Để ngăn chặn và xử lý hiệu quả các hành vi vi phạm này.
Thì các cơ quan chức năng cần tăng cường hơn nữa công tác quản lý, giám sát phương tiện.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng cần đẩy mạnh sử dụng khoa học công nghệ trong quản lý đăng ký biển số xe.
Kết nối dữ liệu đăng ký xe với dữ liệu căn cước công dân.
Dữ liệu xe vật chứng nhằm quản lý chặt chẽ phương tiện gắn với thông tin của chủ phương tiện.
Đồng thời, các lực lượng chức năng cũng cần kết hợp với việc tuần tra.
Kiểm tra trực tiếp với việc giả soát cơ sở dữ liệu của hệ thống camera giám sát.
Trên các tuyến đường, các điểm camera an ninh.
Không những thế, các cơ quan chức năng cần nghiên cứu tăng nặng hơn nữa.
Các chế tài xử lý đối với hành vi sản xuất, buôn bán.
Sử dụng biển số giả để tăng sức gian đe, phòng ngừa vi phạm.